Tổng công ty Điện lực miền Bắc phối hợp với công ty Điện lực Sơn La đã tổ chức đóng điện.
Công trình cấp điện bản Núi Hồng, xã Huy Thượng, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Công trình thuộc dự án cấp điện cho các hộ dân chưa có điện trên địa bàn 4 huyện.
Thuận Châu, Mường La, Bắc Yên, Phù Yên của tỉnh Sơn La.
Theo đó, sẽ có trên 4.100 hộ dân tỉnh Sơn La được sử dụng điện lưới quốc gia trước Tết Nguyên đán.
Gia đình anh Thảo A Sáy ở bản Núi Hồng, xã Huy Thượng, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La hơn 10 năm nay.
Làm nghề xay sát lúa ngô. Đây là chiếc máy sát gạo chạy bằng dầu mà gia đình đã sử dụng hơn 10 năm qua.
Anh Sáy cho biết, bình quân mỗi tháng sử dụng tới 50 lít dầu, thậm chí có tháng anh phải tiêu tốn tới 100 lít dầu cho chạy máy.
Không những thế, cuộc sống không có điện đã khiến gia đình gặp rất nhiều khó khăn, kinh tế cũng khó phát triển.
Tối quá không làm được việc, những việc nọ việc khác thì mình không làm được, mà cũng vất vả về cái điện thì không có, thì bây giờ nó cũng vất vả nhiều quá.
Và ngày nay có điện rồi thì em cũng muốn là để mua thêm vài cái bóc tách về cái máy, xong là nó giúp phục vụ cho bà con.
Ngày xưa thì chưa có điện thì bà con rất là khổ, đặc biệt là đi làm nương đi rẫy về thì không có điện để thắp sáng, rất là khổ.
Cho đến nay bây giờ nhà nước nó có cái.
Chương trình đầu tư cho bà con điện lưới quốc gia thì bà con rất là phấn khởi.
Và sau này bà con sẽ có thể là mua TV để nắm bắt được cái thông tin thị trường.
Công trình cấp điện bản Núi Hồng cấp điện cho 81 hộ với 485 nhân khẩu là một trong những bản được hưởng lợi.
Từ ba dự án của Tổng công ty Điện lực miền Bắc đầu tư cho các hộ thuộc vùng lòng hồ sông Đa.
Dự án có mức đầu tư trên 378 tỷ đồng, cấp điện cho 6.158 hộ dân.
Đặc biệt đây là dự án được triển khai trong năm 2017.
Kế hoạch trong năm 2018 sẽ có trên 6.000 hộ dân thuộc dự án được cấp điện.
Từ nguồn vốn của Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Cụ thể là còn hơn 25.000 hộ dân của tỉnh Sơn La là chưa được sử dụng điện đến thời điểm ngày hôm nay.
Trong thời gian những năm vừa qua, thì Tổng công ty Điện lực Bắc cùng với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Cùng với các địa phương và chính phủ cũng đã rất tích cực trong việc huy động các nguồn lực.

Trung đầu tư đưa điện ở vùng sâu, vùng xa, vùng cao biên giới.
Cụ thể với tỉnh Sơn La thì từ năm 2016 đến nay thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam và Tổng công ty Điện Bắc.
Đã triển khai 3 dự án đầu tư điện về vùng sâu, vùng xa với tổng số vốn trên 600 tỷ đồng.
Và với số hộ dân nông thôn được cấp điện từ ba dự án này là gần 13.000 hộ dân.
Theo Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Sơn La hiện còn hơn 25.000 hộ dân chưa được sử dụng điện lưới quốc gia.
Và cũng là một tỉnh miền núi phía Bắc chiếm tỷ lệ hộ dân chưa được sử dụng điện lưới thấp nhất, mới đạt 91,5%.
Trước Tết Nguyên đán, công ty điện lực Sơn La sẽ tổ chức đóng điện cho 69 bản, 29 xã với khoảng 4.100 hộ dân.
Trong thời gian qua, Công ty Điện lực miền Bắc cùng với Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng như chính phủ và các địa phương.
Đã tích cực huy động các nguồn lực tập trung đầu tư đưa điện vào vùng sâu, vùng xa, vùng cao biên giới.
Góp phần không nhỏ vào thúc đẩy phát triển công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ và nâng cao đời sống văn hóa.
Tinh thần cho các hộ dân được cấp điện, đặc biệt là vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.